Tại Trung tâm Hội nghị tỉnh Hậu Giang, hội nghị xúc tiến đầu tư với chủ đề Hậu Giang, tiềm năng đầu tư và phát triển chính thức khai mạc với sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Hơn 500 đại biểu là lãnh đạo các bộ, ngành trung ương, lãnh đạo các tỉnh, thành phố vùng đồng bằng sông Cửu Long, các doanh nghiệp, hiệp hội doanh nghiệp, nhà đầu tư trong và ngoài nước đã tham dự hội nghị.
Đây là hoạt động quan trọng nhằm thu hút các nguồn vốn đầu tư trong và ngoài nước để phát triển kinh tế, tạo thuận lợi cho nhà đầu tư, thu nhập cho người lao động, phúc lợi xã hội và nguồn thu ngân sách nhà nước, thu hút đầu tư với phương châm hợp tác, liên kết đầu tư cho các bên tham gia cùng hưởng lợi.
Theo đó, các cơ chế chính sách khuyến khích, thu hút đầu tư của Hậu Giang được giới thiệu đến các tổ chức, nhà đầu tư, doanh nghiệp đầu tư trong và ngoài nước để tìm hiểu, tiếp cận, tiến tới xúc tiến đầu tư vào địa bàn tỉnh.
Bên cạnh đó, hội nghị lần này cũng là dịp để các tổ chức nhà đầu tư và doanh nghiệp, cơ quan quản lý nhà nước gặp gỡ và trao đổi về cơ chế chính sách, môi trường đầu tư, tìm giải pháp phù hợp thu hút đầu tư trên địa bàn tỉnh, góp phần phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.